Tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn công tác đã đến chào xã giao lãnh đạo Bộ An ninh Lào.
Và đồng chí Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tiếp tục quan tâm giáo dục và tuyên truyền cho thế hệ trẻ nhân dân hai nước.
Đặc biệt là thế hệ trẻ của Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Về truyền thống quan hệ đặc biệt gắn bó thủy chung Việt Nam Lào.
Là nội dung quan trọng cơ bản được trao đổi trong các buổi gặp gỡ.
Dựa trên nền tảng truyền thống và tình hữu nghị đặc biệt.
Tuổi trẻ hai nước sẽ phát huy tinh thần sung kích, tổ chức nhiều hơn nữa các hoạt động giao lưu tình nguyện.
Để mối quan hệ giữa hai thế hệ hai nước ngày càng một gắn bó.
Trong buổi sáng, đoàn đại biểu thanh niên Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc.
Với Tổng cục Chính trị và Đoàn Thanh niên Bộ An ninh Lào.
Tại buổi làm việc, thanh niên công an hai nước đã trao đổi, thảo luận và chia sẻ những kinh nghiệm.
Trên các lĩnh vực hoạt động công tác đoàn thanh niên.
Từ đó đưa ra những cách làm mới có ý nghĩa để trong thời gian tới hoạt động công tác đoàn thanh niên.
Giữa hai nước ngày càng phát triển có hiệu quả và bền vững.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu thanh niên Bộ Công an Việt Nam đã tặng đoàn thanh niên Bộ An ninh Lào.
Nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa.
Cũng trong ngày hôm qua, đoàn công tác đã đến thăm Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân.
Đại sứ quán nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Lào.
Vào sáng ngày hôm qua tại Đà Nẵng, Tổng cục Cảnh sát đã tổ chức lễ công bố các quyết định.
Và ra mắt phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm ma túy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tại buổi lễ, Trung tướng Phan Văn Vĩnh, Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Đã trao các quyết định thành lập, điều động, bổ nhiệm lãnh đạo.
Phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm ma túy khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng công bố quyết định điều động 17 cán bộ chiến sĩ.
Từ các phòng thuộc cục C47 đến nhận công tác tại phòng phòng ngừa đấu tranh.
Chống tội phạm ma túy khu vực miền Trung Tây Nguyên kể từ ngày 1 tháng 8.
Lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát yêu cầu phòng phải nhanh chóng ổn định tổ chức.
Triển khai công tác điều tra cơ bản trên toàn khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong đó đặc biệt chú ý đến các cửa khẩu biên giới, các cửa khẩu sân bay và cảng biển.
Nơi tội phạm ma túy tập trung hoạt động.
Để kịp thời khen thưởng và động viên các cán bộ chiến sĩ công an tiếp tục lập thành tích.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy, vào ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đã gặp mặt biểu dương và khen thưởng cho các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã phá thành công chuyên án thu giữ 21 bánh heroin.
Vào ngày 29 tháng 7 vừa qua.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên ghi nhận và biểu dương sự nỗ lực của lực lượng công an tỉnh.
Nói chung, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng trong thực hiện đấu tranh.
Phòng chống tội phạm về ma túy, đồng thời chỉ đạo lực lượng công an tỉnh luôn nỗ lực.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự trên địa bàn tỉnh.
Riêng đối với lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, tình hình tội phạm ma túy còn diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát phòng chống.
Tội phạm về ma túy cần tiếp tục phát huy năng lực, tinh thần mưu trí dũng cảm để phá được nhiều hơn.
Nữa những chuyên án quan trọng, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an phối hợp.
Cùng các cơ quan chức năng vẫn luôn diễn ra từng ngày từng giờ cam go khi mà thủ đoạn của loại tội phạm.
Này ngày càng tinh vi và manh động, sẵn sàng đối phó chống trả lại lực lượng chức năng khi bị truy bắt.
Nhưng với tinh thần kiên quyết đấu tranh tội phạm của lực lượng công an, thời gian qua, nhiều đường dây.
Mua bán ma túy quy mô lớn đã bị triệt phá, nhiều đối tượng bị bắt giữ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Để được kết quả đó, lực lượng làm nhiệm vụ vượt qua bao khó khăn gian khổ và đôi khi cả những hy sinh mất mát.
Và vào ngày hôm qua, ngày 1 tháng 8, lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Giang đã đến thăm, động viên, tặng quà.
Đồng chí Trung úy Đỗ Linh Hoạt, Công an phường Thọ Xương, thành phố Bắc Giang bị thương trong quá trình thi hành công vụ.
Đồng chí Hoạt bị đối tượng tàng trữ ma túy dùng dao đâm chấn thương.
Trước đó vào hồi 8 giờ cùng ngày, tổ công tác công an phường Thọ Xương, thành phố Bắc Giang gồm hai đồng chí là Trung úy Đỗ Linh Hoạt.
Và Trung úy Nguyễn Tuấn Anh tiến hành tuần tra mật phục tại khu vực tổ dân phố Cung Nhượng 2, phường Thọ Xương.
Thành phố Bắc Giang phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác yêu cầu đối tượng dừng xe xuất trình giấy tờ tùy thân thì bất ngờ đối tượng này dùng dao gấp nhọn.
Chống trả khiến đồng chí Đỗ Linh Hoạt bị thương phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Ngay sau đó, tổ công tác đã tiến hành bắt giữ, làm rõ đối tượng manh động trên là Đỗ Ngọc Thịnh ở số nhà 131.
Đường Trần Nguyên Hãn, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, khám xét trong người đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một gói giấy bạc màu vàng, bên trong có chứa heroin cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc hút chích ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, như thông tin chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước.
Giờ sáng qua ngày 1 tháng 8, xác của anh Nguyễn Thanh Triều, 28 tuổi, trú tại Bình Dương.
Được người dân phát hiện cạnh quán nhậu Hương Lộ 9 nằm trên đường Hương Lộ 9.
Thuộc khu phố Thạnh Bình, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành truy xét nhanh.
Khoảng 2 giờ sau, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện và bắt giữ được hung thủ của vụ án.
Đối tượng bị bắt giữ là Võ Thành Thái, trú tại tỉnh Tiền Giang.
Sau hơn 2 giờ đấu tranh, đối tượng này khai nhận rạng sáng ngày 1 tháng 8 sau khi đi nhậu về.
Triều chở Thái về trước tới cửa quán nhậu Hương Lộ 9 là nơi ở và làm việc của Thái.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Bực tức, Thái dùng một con dao gấp đâm một nhát vào bụng của Triều, làm Triều bị thương.
Sau đó Thái bỏ vào nhà ngủ.
Đến gần sáng, phát hiện Triều chết trước cửa quán nên Thái đã đưa xác và xe của Triều vứt bên cạnh quán.
Tạo hiện trường giả rồi quay vào nhà ngủ như bình thường.
Sáng hôm sau, người dân phát hiện Triều đã chết nên báo cơ quan công an.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 tp Hcm cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Phạm Thanh Tuấn, trú quận 6 để điều tra về hành vi làm giả con dấu giấy tờ.
Của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy Tuấn đã dùng đồ họa làm giả con dấu.
Rồi tự xưng là người của một số ngân hàng trên địa bàn tp hcm.
Để ký kết hợp đồng mua bán đồ điện tử qua mạng.
Hiện tại số tài sản Tuấn đã lừa đảo được của bốn cửa hàng công ty.
Với tổng số tiền lên đến gần 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây chỉ là con số ban đầu, cơ quan điều tra nhận định còn nhiều nạn nhân khác.
Bốn nghi can khác liên quan đến vụ việc cũng được mời lên lấy lời khai.
Làm rõ về hành vi vận chuyển tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đề nghị ai từng là bị hại của thủ đoạn lừa đảo trên.
Đến đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 để trình báo.
Thưa quý vị và các bạn, theo ghi nhận.
Thời gian qua tại nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai thực hiện hiệu quả mô hình camera an ninh.
Tại địa bàn dân cư nhằm đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, đồng thời đã nhận được sự đồng thuận hưởng ứng của nhân dân.
Vâng, và xuất phát từ hiệu quả trong việc sử dụng dữ liệu hình ảnh camera an ninh.
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm trên địa bàn.
Công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã triển khai đề án lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Tại tất cả các điểm nút quan trọng, địa điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Và theo lực lượng công an thì việc triển khai đề án sẽ giúp lực lượng công an.
Tăng cường tính chủ động trong quản lý địa bàn bằng dữ liệu hình ảnh camera.
Những đường cáp thông tin đầu tiên đang được triển khai đấu nối.
Theo đề án lắp đặt camera an ninh của công an phường Hoàng Văn Thụ.
Tại 40 điểm nút trọng yếu trên địa bàn toàn phường sẽ có camera an ninh giám sát.
Toàn bộ hệ thống này sẽ được chạy bằng đường dây cáp riêng của lực lượng công an.
Đảm bảo tín hiệu hình ảnh tốt nhất và ổn định nhất.
Được truyền về trung tâm chỉ huy là trụ sở công an phường.
Với camera hệ thống của chúng tôi thì thứ nhất là gì?
Đó chúng tôi chủ động hoàn toàn.
Chúng tôi chủ động từ việc lắp đặt.
Chúng tôi chủ động từ việc là vận hành.
Và chúng tôi chủ động trong việc xử lý và sử dụng hình ảnh camera này.
Và tất cả hệ thống này chúng tôi được đấu nối máy chủ tại công an phường.
Và công an phường hoàn toàn chủ động trong tất cả mọi việc xử lý.
Phòng ngừa hay cảnh báo hoặc là có những dữ liệu hình ảnh khác.
Trong quá trình công tác quản lý địa bàn và phòng chống các loại tội phạm trên địa bàn.
Điểm mới trong đề án này đó là bất kỳ hộ gia đình hay.
Doanh nghiệp nào cũng có thể đăng ký và đấu nối camera an ninh của gia đình.
Vào hệ thống đường cáp camera chung này.
Theo đó, dữ liệu hình ảnh sẽ được quản lý ngay tại các gia đình.
Và tại trung tâm điều khiển đặt tại trụ sở công an phường.
Hoàng Văn Thụ là địa bàn trọng điểm của quận Hoàng Mai.
Để hệ thống camera an ninh phát huy hiệu quả.
Lực lượng công an phường đã tổ chức giả soát kỹ lưỡng toàn địa bàn.
Đặc biệt tại các điểm giáp ranh.
Từ đó tính toán, lắp đặt camera.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh tại đây được kiểm soát. Chủ trương của phường lắp hệ thống camera để giám sát các cái đối tượng xung quanh phường, thế cũng giúp cho lực lượng bảo vệ dân phố cũng theo dõi được các cái đối tượng.
Về an ninh trật tự thì cũng được giảm, được theo dõi nó kịp thời hơn. Là người dân sống ở trên phường ấy, tôi thấy cái việc mà triển khai cái hệ thống camera này cho người dân ấy, thì đây là một cái sự tôi cảm nhận nó là nó rất yên tâm.
Được biết, đây là đề án camera an ninh.
Với quy mô và sự đầu tư bài bản đầu tiên.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau khi hệ thống đi vào hoạt động.
Công an phường Hoàng Văn Thụ sẽ sơ kết, đánh giá.
Từ đó có cơ sở để tiếp tục nhân rộng đề án.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Dự kiến vào cuối tháng 8 năm 2016, hệ thống này sẽ chính.

Chuyên khoa học tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và Nguyễn Khánh Duy, lớp 12 trường Trung học phổ thông.
Chuyên Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa đoạt huy chương vàng.
Huy chương bạc thuộc về học sinh Nguyễn Thành Trung lớp 12.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, tỉnh Nam Định.
Cuộc thi Olympic Hóa học quốc tế năm 2016 lần thứ 48.
Tổ chức ở Tbilisi, thủ đô của Georgia.
Có 280 thí sinh thuộc 75 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự.
Thưa quý vị và các bạn.
Cứ đầu mỗi năm học đến.
Các bậc phụ huynh sẽ phải đóng góp nhiều khoản.
Ngoài tiền học phí, tiền xây dựng trường.
Theo quy định của nhà nước.
Và một thực trạng đang diễn ra từ nhiều năm nay.
Đó là mặc dù các bậc phụ huynh biết.
Có nhiều khoản thu sai quy định.
Thậm chí là vượt mức quy định.
Nhưng vẫn đóng cho xong chuyện.
Vì sợ có những chuyện không hay sẽ xảy ra với con mình.
Vâng, và đó là câu chuyện thật.
Và nó đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Và số phụ huynh, giáo viên thực sự dám lên tiếng.
Vì điều đó chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Mới đây thì trường Trung học cơ sở Ba Đình.
Đã phải trả lại cho phụ huynh hơn 140 triệu đồng.
Vì thu sai quy định của nhà nước.
Thế nhưng cũng từ đây thì những việc làm.
Sai quy định khác của trường này mới được lộ rõ.
Theo quyết định số 51 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mức thu cơ sở vật chất bán trú.
Đối với học sinh trung học cơ sở.
Là không quá 100.000 đồng một học sinh trên một năm.
Tuy nhiên, tháng 7 năm 2014.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình.
Đã thu của mỗi học sinh bán trú.
Đồng tiền cơ sở.
Vật chất ban đầu.
Nhưng do một số giáo viên phản ánh.
Nên nhà trường đã trả lại cho mỗi phụ huynh học sinh 400.
Tuy nhiên, trước đó.
Năm học 2013 2014.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình.
Đã thu tiền cơ sở vật chất của học sinh.
Là 600.000 đồng.
Và số tiền này không hề được trả lại.
Cái khoản mà thu cơ sở vật chất ban đầu tiên là 500.000, sau đó bổ sung thêm.

Là tổng 600.
Thì cái đấy thì.
Thì tất.
Tôi có hỏi lại cô chủ nhiệm khóa trước.
Thì cũng là nói là có thu.
Nhưng mà đến năm sau tôi chủ nhiệm.
là năm học hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Thì các con lúc đấy là lên lớp 7 rồi.
Thì lúc đấy bắt đầu mới có thông tin.
Là khóa dưới.
Là được trả lại khoảng 400.000.
Từ cái khoản thu đấy.
Thu 500 ban đầu cơ sở vật chất.
Thì các con mà tôi chủ nhiệm năm đấy.
Thì hiện tại.
Thời điểm tôi chủ nhiệm là không hề được trả lại.
Và đến bây giờ.
Là sau 2 năm các con năm nay bắt đầu bước lên lớp.
9 thì cũng vẫn chưa có thông tin là được trả lại.
Bên cạnh đó, mỗi phụ huynh.
Còn phải đóng thêm quỹ phụ huynh của lớp.
Và quỹ phụ huynh của nhà trường.
Riêng tiền phụ huynh nhà trường.
Là 400.000 đồng mỗi phụ huynh.
Quỹ phụ huynh trường là một cái quỹ phụ huynh tù mù nhất.
Bởi vì là.
Thu vào từng đấy tiền.
Ví dụ như trường tôi đây thu 200.000 một học kỳ.
Nhân lên 400.000 một năm.
Nhân với số học sinh là khoảng 1.400 học sinh.
Thì cái số tiền đó nó lên tới 560 triệu.
Nhưng mà cái chi.
Thì họ có công khai chúng tôi là chi những cái gì đâu.
Quý phụ huynh giao nhà trường.
Thì nhà trường hoàn toàn quản lý.
Chứ chúng tôi là không được biết những cái chuyện đó.
Và nếu như cuối năm ấy, cuối kỳ.
Có báo cáo thì thực ra nó là rất chung chung.
Và chắc chắn chúng tôi không kiểm chứng được vấn đề đấy.
Và vì những phản ánh của phụ huynh.
Nên vài ba năm trở lại đây.
Các trường đã biết vận dụng linh hoạt hơn.
Trong việc thông báo các khoản thu ngoài quy định.
Tức không để lại dấu vết gì.
Trước mỗi cuộc họp.
Nhà trường có phổ biến.
Với cả chúng tôi.
Cả ban phụ huynh.
Sau đó lên trên lớp là chỉ gọi là đọc cái khoản.
Và tổng thu.
Nếu không để lại văn bản.
Cũng không để lại một cái gì cả.
Thì điều đấy là có xảy ra.
Và chúng tôi thì trước khi họp thì cũng thông thường được.
Các khối trưởng cũng dặn rất là kỹ là.
Không được để lại một cái.
Dấu vết gì.
Vì tránh nó ra bên ngoài.

Cảm, vấn đề rất là nhạy cảm các cái khoản thu đấy.
Đây chỉ là một trong những.
Cái thông báo về các khoản thu.
Của học sinh khối 9 trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
năm học hai nghìn mười hai hai nghìn mười ba
Thế nhưng mà ngày nay.
Thì những cái tờ thông báo như thế này.
Đã không được gửi đến.
Các phụ huynh của học sinh.
Những người trực tiếp đóng các khoản thu trong nhà trường này.
Và bằng cách nào đó.
Để có được nó trong tay.
Như cái tờ thông báo này chẳng hạn.
Thì các phụ huynh cũng không bao giờ dám lên tiếng.
Với những cái khoản thu được coi là.
Rất vô lý này.
Và đây cũng chính là cái năm khởi nguồn.
Của cái vấn đề lạm thu ở trường trung học.
Cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Ngoài khoản tiền học phí theo quy định của nhà nước.
Thì đầu mỗi năm học.
Những khoản thu như tiền xây dựng trường.
Tiền đầu tư cơ sở vật chất ban đầu.
Tiền điều hòa, tiền nước uống.
Tiền hỗ trợ các câu lạc bộ, tiền phụ huynh lớp.
Tiền phụ huynh nhà trường, tiền phụ đạo.
Vân vân luôn khiến các bậc phụ huynh.
Đau đầu. Thế nhưng.
Không phải ai cũng dám lên tiếng.

Khi mà vì nó không phải là một cái quỹ phụ huynh, nó cộng rất nhiều khoản, rất nhiều khoản đầu năm thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn. Vâng, không chỉ là lạm thu, không chỉ là thu sai quy định hay là vượt mức quy định của nhà nước.
Câu chuyện những khoản thu để ngoài.
Sổ sách chi không minh bạch.
Với những khoản tiền mà cha mẹ học sinh phải đóng góp.
Tại trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Sẽ được chúng tôi làm rõ trong các bản tin sau.
Xin được chuyển sang một thông tin khác. Vào sáng ngày hôm qua.
Bệnh viện Đa khoa huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục ghi nhận thêm một trường hợp ngộ độc thực phẩm.
Nghi do ăn cá hồng.
Nâng tổng số người nhập viện nghi do ăn cá hồng.
Lên 28 trường hợp, trong đó có một trường hợp.
Nặng có dấu hiệu suy tim hô hấp.
Nên đã được chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Và tất cả các trường hợp này khi nhập viện.
Đều có cùng triệu chứng là nôn ói, tê toàn thân.
Và tiêu chảy.
Ông Võ Châu ở thôn Phù Lễ, xã Bình Trung.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhập viện sáng qua nghi là bị ngộ độc thực phẩm do ăn cá hồng.
Ông Châu cho biết trước đó.
Vào tối ngày 31 tháng 7.
Ông có mua một đầu cá hồng tại chợ Lý Bình, huyện Bình Sơn.
Về nấu cho cả nhà cùng ăn.
Sau khi ăn, cả 7 người trong gia đình.
Đều có những dấu hiệu bất thường như tê toàn thân.
Nôn ói và tiêu chảy nhiều lần.
Sau đó lần lượt các thành viên đều phải nhập viện.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bình Sơn để điều trị. Bị nó từ trên đầu là nó bị xuống tới cà cái là nó bị xuống chướng ruột, cái rồi xuống rủ cái hơi chân luôn. Rồi cái rồi mấy đứa cháu nó gì đó, cái rồi nó bị vậy, tưởng là cổm 8 giờ cổm, rồi điện cho mấy.
28 trường hợp nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa.
Huyện Bình Sơn đều cho biết.
Trước đó họ có mua cỏ hồng.
Loại cá được các cơ sở sản xuất đông lạnh tại thành phố Quảng Ngãi.
Sau khi lấy phần thịt.
Còn lại phần đầu và phần đuôi đem bán lại.
Cho các thương lái để bán lẻ tại các chợ.
Sau khi dùng, tất cả đều có các biểu hiện.
Khác lạ và phải nhập viện để điều trị. Ăn vô xăng là cái đầu lưỡi nó tê hết. Ăn vừa xăng là uống nước không cũng rót nữa. Hiện tại còn 6 ca và một ca bệnh nhân nặng thì điều trị một ngày sau đó.
Bệnh viện Quảng Ngãi. Thì đông nhất thì như một gia đình.
Có thể người ta vào đến 6 7 người. Từ nguồn tin của những người bệnh.
Chúng tôi tìm đến cơ sở của bà Cao Thị Hồng.
Ở xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Nơi chuyên cung cấp các loại cá được lấy từ những cơ sở đông lạnh.
Về bán cho các chợ lẻ.
Bà Hồng cho biết trước đó từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 7.
Bà Hồng có một khoảng gần 300 kg.
Đầu cá hồng.
Từ một cơ sở chế biến thực phẩm đông lạnh.
Ở thành phố Quảng Ngãi về bán cho các chợ ở Bình Sơn.
Nguồn gốc của loại cá này.
Bản thân bà cũng không hề biết.
Cái hầm đó là con biết nó.
Cô cũng không biết là mua.
Chứ mà nó nói là có hầm nó mua ở đâu nó chở gì.
Nó chảy gì nó lùm chứ cô không biết.
Mua đâu nói.
Vậy thôi. Thì mình đây mua không mà nó xoa vậy mình không biết.
Ban chỉ đạo của huyện cũng ra một cái công văn.
Và chỉ đạo ngay cho các xã.
Thứ nhất là cảnh báo người dân.
Cái thứ hai cũng phát động tuyên truyền cũng như các biện pháp chuyên môn của chúng ta.
Và một điều nữa là.
Các ban chỉ đạo xã.
Phải phân công trách nhiệm.
Và bám sát.
Đặc biệt là các thôn để.
Vừa tuyên truyền.
Và cũng vừa cảnh báo cho người dân.
Trước mắt, Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Bình Sơn.
Phối hợp với Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tỉnh Quảng Ngãi.
Để tìm hiểu nguyên nhân.
Và tiến hành các biện pháp phòng ngừa.
Nguy cơ ngộ độc trên diện rộng.
Tiếp theo sẽ là thông tin về cơn bão số 2. Theo.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vào hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 2 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,6 độ Vĩ Bắc.

Trên vùng bờ biển tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Hồng Kông khoảng 30 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần.
tâm bão mạnh cấp mười một cấp mười hai
Với tốc độ là 105 đến 135 km một giờ.
Giật cấp 14, cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển phía Bắc Biển Đông và ngày hôm nay.
Còn có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Giật cấp 10, cấp 11, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông.
Gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Giật cấp 6, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ đêm nay ở phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa, mưa vừa.
Riêng khu vực Đông Bắc có nơi mưa to đến rất to.
Sau đó mưa lan dần ra toàn Bắc Bộ.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực Nam Biển Đông bao gồm.
Cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển ngoài khơi.
Các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Cấp 8 biển động.
Vào ngày hôm qua, Trung tướng Bùi Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban ứng phó.
Với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Của Bộ Công an đã ký công điện.
Số 05 yêu cầu chủ động ứng phó.
Với cơn bão số 2 có tên quốc tế là Nida.
Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Yêu cầu Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai.
Thực hiện một số nội dung sau.
thực hiện nghiêm túc công điện số một nghìn ba trăm bốn mươi ba
ngày mười một tháng tám năm hai nghìn mười sáu
Của Thủ tướng Chính phủ.
Công điện số 16 CDTVK.
ngày ba mươi một tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Và chỉ đạo của chính quyền địa phương về.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến.
Hai người chết, một người bị thương.
Vừa xảy ra tại xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô.
Tỉnh Con Tum vào tối ngày 31 tháng 7.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô.
tại biển kiểm soát bảy mươi bảy l một nghìn ba trăm chín mươi bốn
Do tài xế Võ Kim Sơn.
Trú phường Quyết Thắng.
Thành phố Con Tum.
với xe mô tô mang biển kiểm soát ba mươi bốn l hai mươi tám nghìn hai trăm bốn mươi bốn
Do ông Aro điều khiển.
Chở theo sau là bà Ikla.
và cháu ngoại tên A Vũ.
sinh năm hai nghìn mười bốn
Tất cả cùng trú tại xã Đắc Si.
Huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Hậu quả, ông Aro và bà Ikla chết ngay tại chỗ.
Cháu A Vụ bị gãy chân, hiện đang được điều trị.
Tại bệnh viện, cơ quan điều tra công an huyện Đắc Tô.
Đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Vào khoảng 12 giờ 30 phút.
Trưa hôm qua, ngày 1 tháng 8.
Tại nút giao Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng.
Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn.
Nghiêm trọng khi một xe tải.
Từ đường Hồ Tùng Mậu hướng Phạm Hùng.
Đến ngã tư đã cán vào hai phụ nữ.
Đi xe máy cùng chiều.
Theo những người chứng kiến, cú đâm mạnh.
Đã khiến hai phụ nữ văng ra đường.
Một trong hai người bị xe cán qua đùi.
Sau đó xe tải kéo rê xe máy thêm một đoạn.
Và cuộn vào gầm rồi mới dừng lại.
Nạn nhân đã nhanh chóng được sơ cứu tại chỗ.
Và đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 198.
Đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ tài xế xe tải mang biển kiểm soát.
mươi chín C 62532 gây tai nạn.
Để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, sau 3 năm phối hợp triển khai kiểm soát.
Tải trọng xe, lực lượng thanh tra giao thông.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã xử lý trên.
3.200 trường hợp xe chở quá tải trọng cho phép.
từ năm hai nghìn mười bốn đến tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp với công an tỉnh đã tổ chức kiểm soát.
Tải trọng xe 24 giờ một ngày và 7 ngày một tuần.
Tại trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Qua đó đã kiểm tra hơn 14.

Lập biên bản xử lý hơn 1.700 trường hợp vi phạm quá tải.
32 trường hợp vi phạm kích thước thùng hàng.
Xử phạt gần 15 tỷ đồng.
Qua công tác kiểm soát tải trọng bằng cân xách tay.
Xử lý gần 1.500 trường hợp vi phạm trọng tải.
Buộc lái xe và chủ phương tiện hạ tải.
6 tấn hàng.
Hóa. Các lực lượng chức năng cũng tập trung.
Kiểm soát tải trọng tại các đầu mối bốc xếp.
Như cảng Dung Quất, cảng Sa Kỳ.
Các nhà máy chế biến dăm gỗ.
Các mỏ vật liệu hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm 2015 đến nay đã xử lý.
6 doanh nghiệp, lập 27 biên bản vi phạm tải trọng.
Vào sáng qua ngày 1 tháng 8, cảnh sát giao thông.
Các tỉnh thành phố đã đồng loạt triển khai công tác.
Kiểm tra xử lý vi phạm luật giao thông.
Theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Và trong ngày đầu tiên nghị định này có hiệu lực.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kết hợp giữa xử phạt và tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ hơn các quy định.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội, ngay từ sáng sớm.
Đội cảnh sát giao thông đã xúc tiến.
Triển khai kế hoạch tổng kiểm tra xử lý.
Các trường hợp vi phạm giao thông có trong Nghị định 46.
Tại ngã tư Phạm Hùng Tôn Thất Thuyết.
Trong sáng ngày 1 tháng 8.
Đã có hơn 100 trường hợp vi phạm.
Lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Không cài quay mũ đúng cách.
Không đội mũ bảo hiểm.
Mà cũng không mang giấy tờ gì.
Lần sau bọn em sẽ.
Sẽ đầy đủ.
Chấp hành luật giao thông đầy đủ.
Rất là không đội mũ là sai nhưng mà.
Vì lý do là.
Xe nó đang bị.
Tắc đường ngoài kia nó không đi được thì bọn em.
Sửa chữa mà em ra cứu hộ.
Nên mà em gấp quá quên không mang mũ rồi ạ.
Mình có đội nhưng mà thời gian gần đây.
Mình cũng hơi bận.
Cũng chưa mang theo được.
Hôm nay mình đi hơi muộn nên chưa mang theo mũ bảo hiểm.
Chúng tôi cũng đã tổ chức triển khai.
Cái kế hoạch 204.
Của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Về tổng kiểm tra các cái phương tiện.
Người điều khiển phương tiện.
Xe mô tô.
Xe gắn máy, xe đạp điện, xe mô tô điện.
Khi tham gia giao thông không đội mũ.
Và không khi đội mũ bảo hiểm mà không cài quai.
Đặc biệt tập trung vào các đối tượng.
Đèo 3, đèo 4, lạc lãnh đánh võng.
Hoặc là cố tình vi phạm.
Luật lệ giao thông hoặc cố tình không chấp hành.
Gây cản trở giao thông.
Thì đều được các lực lượng.
Của toàn công an thành phố Hà Nội.
Xử lý nghiêm các cái lỗi vi phạm.
Trong kế hoạch 204 của giám đốc.
Công an thành phố về tổng kiểm tra.
Các cái vi phạm.
Vượt đèn vàng, lấn tuyến.
Lưu thông qua giải vạch liền.
Là những lỗi mà người điều khiển xe máy thường mắc phải.
Và đã bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cho tiến hành.
Dừng xe kiểm tra trong sáng ngày 1 tháng 8.
Theo ghi nhận.
Trong ngày đầu ra quân xử lý.
Thì hầu hết người dân đều nắm rõ được.
Những nội dung của Nghị định 46.
Và đều bày tỏ ý kiến ủng hộ.
Những quy định trong nghị định này.
Do Nghị định 46 mới được triển khai.
Và cần phải có thời gian để người dân nắm rõ.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng tăng cường việc tuyên truyền để người.
Đối với cái nghị định 40.
Thì cái lỗi chúng ta như chúng ta đang thấy hiện nay.
Là cái lỗi không đi theo bên phải chiều đi của mình.
thì theo nghị định một trăm bảy mươi một
171 thì chúng ta phạt 300 ngàn.
Nhưng mà theo qua nghị định 46 bắt đầu từ ngày hôm nay.
Thì cái lỗi vi phạm đó chúng ta được tăng lên là 350 ngàn.
sáu tháng đầu năm thì tình hình trật tự an toàn giao thông
Trên địa bàn thì nó có phức tạp.
Để đảm bảo cho cái tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tháng cuối năm được.
Người dân được lưu thông an toàn thông suốt.
Đơn vị tập trung mở ra nhiều chuyên đề.
Để góp phần kéo giảm cái tai nạn giao thông.
Cũng như là góp phần.
giữ gìn trật tự an toàn giao thông
Trong 6 tháng cuối năm.
Hiện nay tình trạng người điều khiển phương tiện.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nhất là các hành vi sử dụng chất kích thích.
Khi đang điều khiển phương tiện giao thông.
Vượt đèn đỏ, đèn vàng.
Gây tai nạn đang xảy ra khá thường xuyên.
Việc Nghị định 46 có hiệu lực là rất cần thiết.
Nhằm tăng sự răn đe.
Và nhằm bảo vệ tính mạng cho chính người dân khi ra đường.

Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đã kiểm tra và xử lý trong 3 ngày.
Từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8.
Nộp kho bạc nhà nước hơn.